Tại cuộc họp nhóm tham vấn hạt nhân NCG song phương Hàn Mỹ được tổ chức tại Seoul vào ngày 18 tháng 7.
Hai nước đã nhất trí tổ chức các cuộc tập trận quân sự chung mô phỏng chiến tranh hạt nhân.
Để ngăn chặn Triều Tiên sử dụng loại vũ khí nguy hiểm này.
Ông Kurt Campbell, điều phối viên về các vấn đề Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Nhà Trắng.
Tiết lộ rằng một tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân có khả năng mang tên lửa đạn đạo của Mỹ.
Đã cập cảng thành phố Busan phía đông nam Hàn Quốc lần đầu tiên sau nhiều thập kỷ.
Động thái này thể hiện cam kết răn đe mở rộng của Mỹ dành cho Hàn Quốc.
Quan chức Mỹ nhận định cuộc họp lần này mang lại cơ hội tăng cường hơn nữa quan hệ đồng minh giữa hai nước.
Trong khi đó, ông Kim Tae-hyo, Phó Cố vấn An ninh Quốc gia Hàn Quốc cho biết.
Hai nước đã quyết định phối hợp và thực hiện các cuộc tập trận mô phỏng chiến tranh hạt nhân.
Theo cơ chế NCG tại trung tâm và cho biết thêm rằng nhóm có kế hoạch tổ chức nhóm họp thường xuyên theo quý.